Công an tp Hcm cho biết đã phối hợp với Sở Y tế tp Hcm kiểm tra một số phòng khám có hoạt động phức tạp.
Và đến nay thì đã có hai người nước ngoài liên quan đến các phòng khám về vẽ bệnh bị lực lượng chức năng buộc xuất cảnh.
Qua các đợt kiểm tra, cơ quan chức năng đã ghi nhận một số phòng khám như phòng khám đa khoa quốc tế ở quận 1.
Phòng khám đa khoa Hồng Phong ở quận 5 vi phạm quy định trong khám chữa bệnh và bị Sở Y tế tp hcm phạt tiền.
Đình chỉ hoạt động hoặc tước quyền sử dụng giấy phép hoạt động các phòng khám sai phạm có thời hạn.
Ngoài ra, Công an tp Hcm cũng đã phát hiện và xử lý vi phạm về công tác quản lý cư trú xuất nhập cảnh.
Với số người nước ngoài có liên quan đến các phòng khám trên.
Thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ tiếp tục phối hợp với ngành y tế tăng cường kiểm tra hoạt động của các phòng khám đa khoa quốc tế.
Để kịp thời phát hiện và xử lý nghiêm các sai phạm nếu có.